Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Căn cứ tài liệu xác minh điều tra vào ngày năm tháng 7 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020 tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị hại sinh năm 1976, trú tại thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vào ngày 7 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Cao Tài Năng, sinh năm 1981, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vì hành vi giết người cướp tài sản.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hải Dương phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Điều tra làm rõ hành vi phạm tội của bị can Cao Tài Năng.
Và hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.